Trên thế giới hàng năm có hơn 1 triệu phụ nữ được chẩn đoán ung thư vú.
Do đó, việc phát hiện các triệu chứng của bệnh và điều trị kịp thời là rất quan trọng.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn.
Về các phương pháp tầm soát, phát hiện sớm ung thư vú, giúp cho việc điều trị hiệu quả hơn.
Các bệnh viện chuyên khoa cũng có vai trò rất là quan trọng, đúng không ạ? Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, liệu pháp miễn dịch cũng đã được áp dụng trong điều trị ung thư vú. Đây là một phương pháp mới cho thấy cải thiện về mặt lâm sàng và hình ảnh ở bệnh nhân, khối u tan biến và triệu chứng gần như chấm dứt. Hiệu quả cao và cải thiện chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư di căn xa nhờ liệu pháp miễn dịch là điều mà phương pháp truyền thống như hóa trị, xạ trị rất khó làm được.